Các loại siêu vi khuẩn, đa vi khuẩn. Mặc dù đã được truyền thông cảnh báo nhưng tình trạng sử dụng dược liệu giả, kém chất lượng, tự đắp thuốc chữa bệnh vẫn đang diễn ra ở khá nhiều nơi, dẫn đến tiền mất, tật mang.
Đó là những nội dung chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ còn liên tục cập nhật những thông tin y tế mới nhất.
Nếu quý vị và các bạn quan tâm, xin đừng rời mắt khỏi màn hình.
Tôi là Phương Thanh, quý vị và các bạn đang theo dõi Sống Khỏe trên truyền hình Nhân dân.
Thời tiết lúc này đang chuyển mùa, một số địa phương xuất hiện mưa rông, thêm vào đó mức độ ô nhiễm không khí nhiều nơi vẫn ở ngưỡng cao.
Nên đã khiến cho lượng bệnh nhân mắc các bệnh về đường hô hấp tăng đột biến.
Có địa phương tăng đến 70% so với cùng kỳ năm 2019.
Bệnh viện quá tải, bệnh nhân thì phải nằm chung giường.
Hơn một tháng nay, trung bình mỗi ngày Bệnh viện Bà Rịa tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp nhận gần 200 trẻ đến khám và điều trị bệnh.
Tăng gấp 3 đến 4 lần so với tháng trước.
Số trẻ phải nhập viện điều trị nội trú cũng tăng gần 70% so với cùng kỳ năm 2018.
Số lượng bệnh nhi tăng gấp đôi so với công suất giường của khoa.
Nên dù đã kê thêm giường bệnh thì vẫn còn rất nhiều trường hợp phải nằm chung giường.
Trong giường ba bốn người một phòng.
Để mà trời hơi bị trở gió, trở lạnh là nó bị bệnh.
Nó vô đây nó nằm hai lần rồi, nhập viện hai lần, lần thứ ba.
Bữa nay nó vô nó đỡ nhiều rồi, nó vô nó được 5 bữa.
Chúng tôi cũng cố gắng.
Điều trị sớm, tích cực để cho các em ra viện sớm.
Để cho tránh trường hợp là ùn ứ tại bệnh viện.
Số lượng tăng như vậy thì làm cho ngành y tế.
Đặc biệt nhi khoa cũng rất là mệt mỏi.
Và phụ huynh cũng mệt mỏi.
Vì giường bệnh thì không đủ chỗ cho bệnh nhân nằm.
Khi mà nằm như vậy thì nguy cơ lây lan chéo.
Và nhiễm trùng bệnh viện rất là nhiều.
Không chỉ có trẻ nhỏ mà ngay cả người lớn cũng mắc bệnh.
Viêm phổi, viêm mũi họng, amidan, hen suyễn.
Đó là những bệnh về đường hô hấp mà bệnh nhân mắc phải nhiều nhất.
Trong điều kiện thời tiết như hiện nay.
Ban ngày oi nắng, về chiều lại có mưa dông ở nhiều nơi.
Tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn, virus phát triển.
Người già và trẻ nhỏ có sức đề kháng kém nên rất dễ mắc bệnh.
Mùa này hàng năm thì thường cái lượng bệnh nhân hô hấp.
Bao giờ vào tháng 9, tháng 10 này thay đổi thời tiết.
Thì lượng bệnh nó vẫn tăng hơn.
Chắc cũng khoảng đến 20 đến 30%, khoảng như vậy.
Theo các bác sĩ, ở mức độ nhẹ.
Các bệnh viêm đường hô hấp có thể tự khỏi từ 5 đến 7 ngày.
Tuy nhiên, một số trường hợp bị biến chứng gây viêm phổi.
Thì có thể sẽ rất nguy hiểm.
Vì nếu viêm phổi nặng sẽ bị thiếu oxy.
Bệnh nhân nên đi khám để được bác sĩ chỉ định điều trị hợp lý.
Không nên tự ý dùng thuốc.
Đề phòng khả năng lây nhiễm chéo và giảm tải bệnh nhân.
Cho các bệnh viện tuyến trên.
Nên đến các cơ sở y tế gần nhà để được điều trị thích hợp.
nếu tình trạng bệnh không quá nặng.
Từ tháng 9 đến tháng 12 là thời điểm bệnh viêm kết mạc.
Hay còn gọi là đau mắt đỏ rất dễ bùng phát.
Hiện nhiều bệnh viện đã ghi nhận số ca mắc đau mắt đỏ.
Đang gia tăng khá nhanh.
Bệnh này thường lây lan ở những nơi tập trung đông người.
Như trường học, nhóm trẻ, ghi nhận tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Từ đầu tháng 9 đến nay, số bệnh nhân bị đau mắt đỏ đến khám.
Tại Bệnh viện Mắt tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
đã tăng nhiều hơn so với tháng trước.
Có ngày hơn 100 trường hợp.
Rất nhiều bệnh nhân ngạc nhiên khi chỉ mới hôm qua.
Mắt toàn khỏe mạnh thì chỉ sau một đêm ngủ dậy.
Mắt đã có những triệu chứng như cộm, rát, chảy nước mắt.
Khi đi khám ở bệnh viện, các bác sĩ kết luận.
Thì mới biết là bị đau mắt đỏ.
Viêm kết mạc hay còn gọi là đau mắt đỏ.
Là tình trạng nhiễm trùng mắt do vi khuẩn hoặc là virus gây ra.
Bệnh có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi.
Vào bất kỳ thời điểm nào trong năm.
Tuy nhiên, bệnh thường gia tăng và lây lan mạnh vào thời điểm giao mùa.
Tức là từ tháng 9 đến tháng 12.
Nếu không được điều trị kịp thời.
Đau mắt đỏ dễ dẫn đến những biến chứng nguy hiểm.
Người bệnh phải chịu đựng cảm giác đau rát.
Những người nhạy cảm với thời tiết sẽ dễ bị mệt mỏi.
Hệ thống miễn dịch yếu.
Nên dễ bị nhiễm bệnh.
Đáng chú ý, bệnh đau mắt đỏ có thể lây lan nhanh chóng qua đường hô hấp.
Bệnh nhân thường là đến sau khi bị từ 1 đến 2 ngày đầu.
Vì là lúc đó mắt nó sưng hoặc nó đỏ, nó ra rỉ ghèn nhiều.
Bệnh nhân sẽ đi.
Mà cũng có một số bệnh nhân thì ở nhà tự mua thuốc về nhỏ.
Có khi là sau một tuần mới đến khám.
Lúc đó thì mắt nó đã nặng sang hai mắt rồi.
Thường thì đau mắt đỏ nó sẽ không để lại biến chứng.
Làm giảm thị lực.
Trong cái trường hợp là bệnh nhân đến sớm và được chẩn đoán kịp thời.
Được bác sĩ tư vấn để giữ gìn vệ sinh và một cách để phòng chống lây nhiễm.
Kết hợp với điều trị thì nó sẽ không để lại di chứng gì.
Để phòng tránh bệnh đau mắt đỏ.
Các bác sĩ khuyến cáo, người dân cần giữ vệ sinh sạch sẽ.
Người bị bệnh nên đeo khẩu trang, đeo kính khi tiếp xúc với người khác.
Cần giữ một khoảng cách nhất định để giảm bớt nguy cơ lây bệnh.
Thưa quý vị, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện Hà Đông đã đồng loạt lên tiếng cảnh báo về tình trạng người nhà bệnh nhân.
Cố ý làm trái với quy định của bệnh viện.
Một số người còn tỏ ra không hợp tác, chống đối với yêu cầu của nhân viên y tế.
Trong quá trình đến thăm, chăm sóc bệnh nhân.
Những hành động này đang làm gia tăng nguy cơ nhiễm khuẩn bệnh viện.
Đã từng gây ra hậu quả nặng nề cách đây không lâu.
Bên cạnh đó là gia tăng nguy cơ kháng kháng sinh của các loại siêu vi khuẩn, đa vi khuẩn. Cố ý ở lại phòng bệnh nhân, dù biết quy định là không được phép. Phòng cách ly, nhưng ra vào thường xuyên lại không trang bị dụng cụ khử trùng. Biển thông báo đề rõ ràng, nhân viên bệnh viện nhắc nhở nhiều lần nhưng vẫn bất chấp. Dép không thay, tay không rửa, mũ khử trùng cũng không mặc. Đó là những hành động thường xuyên diễn ra của một số người nhà bệnh nhân tại các bệnh viện. Mặc dù được các bác sĩ, nhân viên y tế nhắc nhở.
Nhưng họ vẫn bất chấp không tuân thủ quy định.
Hành động này tưởng chừng như vô hại, tuy nhiên, nó lại tạo ra yếu tố nguy cơ.
Làm nhiễm khuẩn bệnh viện vô cùng nguy hiểm.
Nghiêm trọng hơn, vi khuẩn kháng thuốc ngày càng phổ biến.
Khiến cho việc điều trị càng trở nên khó khăn.
Chính vì vậy, tại khu vực cấp cứu, các bệnh viện thường hạn chế cho người nhà vào thăm nuôi.
Để giảm thiểu tình trạng lây lan. Thế nhưng vẫn còn không ít người không chịu chấp hành quy định.
Là tôi có bệnh nhân ở đây là tôi khi vào, dép không thay, tay không sát khuẩn, ăn tại bàn, ngủ tại giường.
Bệnh viện nó không phải là một cái nơi mà bắt buộc.
Thế cho nên chúng ta chỉ có thể khuyến cáo và chúng ta vận động giải thích. Thế thì.
Cái việc vận động giải thích khuyến cáo ấy.
Nó sẽ không thể nào đạt được hiệu quả nếu như nó chỉ từ một chiều.
Ví dụ như là một nhà gia đình có 5 7 người nhà.
Khi mà giải thích được cho một người này mà người ấy không về giải thích cho người khác.
thì đến lúc người ta thay ca vào trăm

Và một người mới vào lại bắt đầu từ đầu.
Được nhắc nhở rất nhiều nhưng vẫn ra vào tùy tiện.
Dẫn tới tình trạng nhiễm khuẩn trong đấy khá trầm trọng.
Những cái nhiễm khuẩn bệnh viện thì chúng ta cứ hiểu một cách đơn giản thôi.
Đó là những cái vi khuẩn bệnh viện.
Là những vi khuẩn nó đã chịu đựng rất nhiều các cái kháng sinh.
Mà nó còn sống sót được.
Thì nếu nhiễm vào một người bệnh thì nó sẽ rất khó điều trị.
Phòng cách ly thường là những bệnh nhân có bệnh lý nặng.
Nếu tình trạng người nhà bệnh nhân cứ vô ý thức, không tuân thủ quy định.
Thì sẽ càng làm cho bệnh tình của bệnh nhân trở nên khó chữa.
Vì lây nhiễm các loại vi khuẩn kháng thuốc.
Nhất là các loại siêu vi khuẩn, đa vi khuẩn.
Môi trường bệnh viện là một cái môi trường mà rất là đa dạng.
Các loại kháng sinh.
Thế cho nên các vi khuẩn thông thường trong bệnh viện.
Nó cũng sẽ thường xuyên nó tiếp xúc với kháng sinh.
Và nó lựa chọn dần trở thành các cái chủng kháng kháng sinh.
Thế cho nên là cái việc là không may mà cái chủng kháng kháng sinh như thế.
Nó nhiễm vào người bệnh thì nó rất nghiêm trọng.
Bởi vì người bệnh sẽ rất khó điều trị.
Nếu như mà tình trạng kháng sinh mà không được kiểm soát lại.
Thì sau này hoàn toàn có thể là mình chỉ bị một vết xước nhỏ ở trên da thôi.
Hoàn toàn có thể nhiễm một loại vi khuẩn đa kháng thuốc.
và mình không có kháng sinh điều trị
Thì chỉ cần một vết xước nhỏ trên da mình hoàn toàn có thể đi đến tử vong.
Khi mà nhiễm khuẩn bệnh viện với những vi khuẩn đa kháng đó gây cái tình trạng nặng.
Thì người ta sẽ chuyển bệnh nhân lên tuyến trung ương, lên tuyến cao hơn.
Vì thế ở đây chúng tôi lại cũng phải tiếp nhận. Vì thế vi khuẩn có thể lại lan tràn từ bệnh viện tuyến dưới lên bệnh viện tuyến trên, và từ tuyến trên thì lại lan tràn ra các bệnh nhân khác.
Việt Nam đã xuất hiện vi khuẩn đa kháng và toàn kháng.
Để hạn chế nguy cơ nhiễm khuẩn bệnh viện.
Người bệnh và người nhà bệnh nhân đừng gây khó cho nhân viên y tế.
Ứng xử văn minh, tôn trọng quy định của cơ sở y tế.
Để bảo vệ sức khỏe cho bệnh nhân đang được điều trị.
Nội dung đáng chú ý tiếp theo.
Lại tiếp tục xuất hiện tình trạng người dân tự ý sử dụng các loại thuốc đông y.
Đắp lá để chữa bệnh, làm lành vết thương khiến cho bệnh tình ngày càng trầm trọng.
Trong dây thìa canh của Việt Nam.
Một loại dược liệu chứa các hoạt chất có tác dụng hỗ trợ điều trị bệnh tiểu đường.
Tuy nhiên, đó chỉ là những loại dây thìa canh được trồng theo đúng tiêu chuẩn, đúng phương thức.
Không phải các loại đang được trồng bừa bãi và buôn bán tràn lan như hiện nay.
Chúng tôi đã từng cảnh báo rất nhiều lần về việc tự ý dùng các loại thuốc đông y để chữa bệnh.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn đang xảy ra ở nhiều nơi và người dân vẫn khá là chủ quan.
Thời gian gần đây, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã tiếp nhận nhiều trường hợp vết thương bị hoại tử.
Biến chứng vì sử dụng lá thuốc để đắp khi bị bỏng.
Theo đó, nhiều bệnh nhân nhập viện điều trị trong tình trạng nhiễm trùng vết bỏng.
Có những bệnh nhân vùng bỏng đã hoại tử sâu, thậm chí phải thực hiện phẫu thuật ghép da.
Dẫn đến thời gian điều trị kéo dài và tổn thất nhiều chi phí.
Như trường hợp của cháu bé Lý Thị Hiểu tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Trước đó cháu bị bỏng nước sôi và được gia đình lấy lá thuốc đắp vào vết thương.
Đến khi cánh tay cháu bị sưng, tấy đỏ, đau đớn thì gia đình mới đưa đến bệnh viện để thăm khám.
Tại đây các bác sĩ cho biết vết thương đã bị viêm nhiễm rất nặng. Sau khi cái cuốn bị bỏng.
Không khỏi đưa nó lên đây luôn ạ. Không được bôi lên cái vết bỏng những cái thuốc không rõ nguồn gốc.
Đặc biệt là những cái thuốc mà dân gian mọi người cũng hay nói.
Ví dụ như có nhiều người thì đắp tưới những cái thuốc còn không rõ nguồn gốc là cái gì.
Nó có thể nó làm gây lên cái nguy cơ nó làm nhiễm trùng tại cái vị trí vết bỏng đó.
Ở trong khoa chúng tôi cũng không ít những bệnh nhân đến đây trong tình trạng nhiễm trùng, nhiễm độc.
Cái vết bỏng nó đã bị vi khuẩn xâm nhập và nó gây ra những cái nhiễm trùng rất là nặng nề.
Và nó để lại những cái di chứng sau này.
Các bác sĩ khuyến cáo khi bị bỏng thì điều cần làm ngay là cách ly bệnh nhân với tác nhân gây bỏng.
Xả vết bỏng dưới vòi nước mát. Tuyệt đối không xoa dầu, bôi kem đánh răng, trứng gà, mỡ chăn, dầu cá.
Đắp lá chữa bỏng, các loại thuốc từ lá cây không rõ nguồn gốc lên vùng bỏng vì dễ bị nhiễm trùng.
Cũng không được dùng đá vì gây bỏng lạnh.
Chuyển bệnh nhân tới ngay cơ sở y tế gần nhất.
Thưa quý vị và các bạn, đây là dây thìa canh của Việt Nam.
Sau khi thông tin của các y bác sĩ của Việt Nam tìm ra những hoạt chất mới giúp điều trị bệnh tiểu đường.
Trong dây thìa canh được công bố. Trên thị trường đã xuất hiện tràn lan việc mua bán dây thìa canh kém chất lượng.
Và được quảng cáo là có tác dụng thần thánh giúp trị bệnh tiểu đường.
Không những thế, rất nhiều nông dân đã thi nhau ồ ạt trồng thìa canh.
Nhưng lại không tuân theo bất kỳ một nguyên tắc chăm sóc nào.
Người tiêu dùng thì cứ bỏ tiền ra mua về tự chế biến và sử dụng.
Hậu quả là bệnh thì chẳng những là không chữa được mà ngày càng nặng hơn.
Không khó để tìm mua dây thìa canh trên thị trường.
Chúng được bày bán tràn lan từ lề đường, cửa hàng tạp hóa đến các khu chợ.
Nhất là khi có thông tin về việc tìm ra hoạt chất trị tiểu đường trong dây thìa canh.
Thì việc buôn bán dây thìa canh trôi nổi càng trở nên nhiều hơn.
Người tiêu dùng khi nghe nói trị được bệnh thì cứ bỏ tiền ra mua về, tự chế biến và sử dụng.
Hậu quả là bệnh ngày càng trầm trọng.
Người phụ nữ này bị tiểu đường lâu năm.
Sau một thời gian dài tự mua dây thìa canh về để sử dụng.
Và tuyệt nhiên không đến bệnh viện thăm khám hay điều trị gì khác.
Đôi chân của bà đã bị hoại tử, không thể đi lại được nữa.
Nọ nói người kia nói thì bà vẫn dùng thuốc đấy ạ, dùng thuốc nam mà.
Nửa năm nay thì bà ngừng, bà không dùng nữa. Cái tác dụng phụ thì đặc biệt những thuốc không rõ nguồn gốc.
Không rõ xuất xứ, không được chứng minh có cái tính an toàn.
Thì những trường hợp đấy thì gặp rất nhiều bệnh nhân đã dùng những thuốc đấy.
Và phải nhập viện trong cái tình trạng cấp cứu vì suy gan, suy thận.
Rất là nặng, thậm chí là tử vong.
Người dân tự phát mua mà dược liệu dây thìa canh trôi nổi không rõ nguồn gốc.
Thì nó có nguy cơ về việc là có thể cái dược liệu đó không trồng chuẩn hóa.
Có thể có nguy cơ về dư lượng thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật.
Hoặc là người dân dùng những cái bộ phận mà không có nhiều hoạt chất.
Như là rễ, như là cành, như là cuộn.
Thì như vậy người dân mà sử dụng lâu dài thì có thể là cái hoạt chất thấp.
Và tác dụng không như mong muốn.
Và chúng tôi cũng khuyến cáo là người bệnh không nên tự ý sử dụng dây thìa canh trôi nổi.
Và đặc biệt là không nên từ bỏ thuốc tân dược.
Bởi vì có nhiều trường hợp sử dụng đơn độc dây thìa canh sắc uống lâu dài như vậy.
Thì không có hiệu quả như mong muốn và có thể gây ra những biến chứng.
Và lượng đường huyết không được kiểm soát.
Tốt nhất là đến bệnh viện.
Thì bệnh viện là những người người ta có bác sĩ, người ta có trình độ chuyên môn.
Thì người ta sẽ can thiệp và điều trị đúng.
Chứ còn nếu mà chúng ta cứ tự điều trị ở nhà hoặc là nghe một số thầy lang mà điều trị.
những trường hợp mà nó bị di lệch thì chắc chắn thông nam sẽ không làm được gì việc đấy
Mà sẽ để lại cái di chứng về sau.
Tìm ra các loại hoạt chất mới có tác dụng hạ đường huyết, giúp điều trị tiểu đường trong dây thìa canh Việt Nam.
Đó là công trình nghiên cứu được thực hiện bởi tiến sĩ Hoàng Minh Châu.
Và nhóm các nhà khoa học của Đại học Quốc gia Seoul.
Đã được kiểm duyệt và công nhận bởi Hiệp hội Hóa học Bắc Mỹ và châu Âu.
Nghiên cứu này đã mở ra một hướng đi mới trong việc chữa bệnh bằng phương pháp Đông Tây y kết hợp.
Tuy nhiên, dây thìa canh nói trên là loại dây thìa canh cần được trồng theo đúng quy chuẩn.
Chăm sóc đúng với nguyên tắc y học mới có thể tạo ra được những hoạt chất hỗ trợ điều trị tiểu đường.
Việc tìm ra những hoạt chất có tác dụng chữa trị bệnh tiểu đường trong dây thìa canh của Việt Nam.
Là cơ sở tiêu chuẩn hóa dược liệu, góp phần bảo đảm chất lượng nguồn nguyên liệu.
Tránh nguy cơ sử dụng dược liệu giả, kém chất lượng đang tràn lan trên thị trường.
Mẫu nghiên cứu được lấy từ vùng trồng dây thìa canh đạt tiêu chuẩn GACP WHO tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Nghiên cứu này cũng đã mở ra một hướng đi mới trong việc chữa bệnh bằng phương pháp Đông Tây y kết hợp.
Theo đánh giá của các chuyên gia, đây là nghiên cứu có tính ứng dụng cao trong khoa học và thực tiễn.
Giúp nâng cao giá trị của cây thuốc Việt Nam, đầu tư phát triển cây dược liệu.
Mở rộng vùng nguyên liệu, ổn định thu nhập cho người dân và có thể hướng đến mục tiêu xuất khẩu dược liệu. Chúng ta nâng cấp chất lượng sản phẩm của Việt Nam, các chế phẩm đi từ dây thìa canh Việt Nam như Diabena để sử dụng cho người bệnh mà không phải nhập khẩu những sản phẩm hoặc dược liệu từ bên ngoài. Thứ hai là chúng ta có thể xuất khẩu cao định chuẩn dược liệu dây thìa canh Việt Nam hoặc các sản phẩm thành phẩm như Diabena ra thị trường.
Thế giới thay thế hoặc là sử dụng cùng với dây thìa canh Ấn Độ hiện nay. Nhóm tác giả của công trình nghiên cứu đã ứng dụng và sản xuất ra nhiều sản phẩm có giá trị cao trong việc hỗ trợ điều trị tiểu đường.
Giúp người dân có thể dễ dàng tiếp cận hơn những sản phẩm chăm sóc sức khỏe đạt chất lượng được sản xuất từ chính dược liệu của Việt Nam. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Sống khỏe ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị.
Theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.